Chiều ngày hôm qua, ngày 22 tháng 11, lực lượng chức năng Việt Nam phối hợp với phía Campuchia đã bắt giữ đối tượng Lê Hoàng Thanh, 62 tuổi, trú tại phường An Lộc, thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước, khi đối tượng này đang lẩn trốn ở Campuchia để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển ma túy.
Thanh là đối tượng vận chuyển gần 8 kg ma túy đã qua biên giới và bỏ lại tang vật, nhảy xuống sông, bỏ trốn qua Campuchia khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 11, tại khu vực cột mốc số 79 trên 2, lực lượng chức năng phát hiện một đối tượng đeo túi vải có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng lại kiểm tra.
Bị phát hiện, đối tượng này đã vứt lại túi vải, sau đó nhảy xuống sông, bơi sang bên kia biên giới Campuchia.
Qua kiểm tra ban đầu, bên trong túi vải có chứa 8 bọc ni lông màu xanh ghi chữ nước ngoài với trọng lượng là gần 8 kg.
Kết quả xác định 8 bọc ni lông trên là loại ma túy metafetamin dạng đá với trọng lượng là.
Qua điều tra, lực lượng chức năng đã xác định đối tượng vận chuyển gần 8 kg ma túy đá trên là Lê Hoàng Thanh, 62 tuổi.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng Việt Nam đã phối hợp với lực lượng công an biên giới Campuchia tiến hành bắt giữ đối tượng Thanh khi đang lẩn trốn ở Campuchia.
Di lý về Việt Nam, bàn giao tại đồn biên phòng cửa khẩu Lộc Thịnh.